Thưa quý vị, phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Thường niên 2016 với chủ đề.
Nâng cao vai trò khu vực kinh tế tư nhân, tăng cường hợp tác giữa doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Vì sự hài hòa của kinh tế Việt Nam diễn ra vào sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Khu vực kinh tế tư nhân là nguồn lực quan trọng, là biểu trưng cho sức mạnh kinh tế của một quốc gia.
Với chủ trương là năm khởi nghiệp doanh nghiệp, năm 2016, Chính phủ Việt Nam đã thực hiện nhiều cơ chế chính sách.
Cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ phát triển, đồng thời luôn tạo điều kiện kinh doanh thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp đầu tư tại Việt Nam, nhất là doanh nghiệp tư nhân.
Năm 2016 là năm đầu tiên có số lượng doanh nghiệp thành lập mới đạt kỷ lục.
Vượt con số 100.000 doanh nghiệp mới thành lập.
Mới đây, Ngân hàng Thế giới cũng đã công bố chỉ số môi trường kinh doanh.
Trong đó có Việt Nam tăng đến 9 bậc, vào nhóm 5 quốc gia đứng đầu ASEAN.
Đây là minh chứng rõ nhất thể hiện những kết quả ban đầu.
Của quá trình tăng trưởng kinh tế và phát triển doanh nghiệp ở Việt Nam.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ rõ, hiện vẫn còn nhiều quy định phức tạp.
Gây khó khăn cho doanh nghiệp, cần phải sớm khắc phục.
Phát triển mạnh mẽ. Thủ tướng kêu gọi cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam, trong đó có khu vực kinh tế tư nhân, bằng nguồn lực sáng tạo của mình, tiếp tục đồng hành cùng chính phủ vượt qua khó khăn, thách thức, đồng thời chủ động tham gia sâu hơn vào quá trình tái cơ cấu nền kinh tế thông qua đa dạng hóa hoạt động đầu tư.